Hưởng ứng lời kêu gọi của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nhà nhà hạn chế rác thải nhựa, người người phòng chống ô nhiễm rác thải nhựa, xã hội tiến đến nói không với rác thải nhựa.
Sáng nay tại chợ Phú Gia, quận Tây Hồ, Thành đoàn Hà Nội đã tổ chức triển khai mô hình điểm chợ dân sinh giảm rác thải nhựa năm 2020.
sáng nay tại chợ phú gia quận tây hồ thanh đoan hà nội đã tổ chức triển khai mô hình điểm chợ dân sinh giảm rác thải nhựa năm hai nghìn hai mươi
Trường. Trên 500 cuộn túi đựng rác thải hữu cơ tự phân hủy, hàng trăm chiếc làn nhựa sử dụng nhiều lần, phát 3.000 tờ rơi tuyên truyền về các tiêu chí xây dựng chợ dân sinh hạn chế rác thải nhựa.
Hai mô hình điểm đầu tiên này được xây dựng ở chợ Văn La Hà Đông và chợ Phú Gia quận Tây Hồ, sau đó sẽ tiếp tục nhân rộng ở các chợ trên địa bàn Hà Nội.